Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 34 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, các đại biểu đã cho ý kiến về việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Và áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Đa số các đại biểu nhất trí về sự cần thiết gia nhập Công ước số 98 và cho rằng việc gia nhập Công ước số 98.
Phù hợp với chủ trương của Đảng và Nhà nước ta trong hội nhập quốc tế về lao động xã hội.
Khẳng định quyết tâm và nỗ lực của Việt Nam trong quá trình thực thi các cam kết liên quan đến lao động.
Trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Và thực hiện nghĩa vụ của Việt Nam với trách nhiệm là quốc gia thành viên ILO.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho việc tham gia Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng dự án Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu.
Tại kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14, dự kiến thông qua tại kỳ họp thứ 8 vào tháng 10 năm 2019.
Và dự kiến thời gian hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Công ước số 98 được xem xét, quyết định gia nhập tại kỳ họp thứ bảy.
Và công ước có hiệu lực đối với Việt Nam sau 12 tháng kể từ khi văn kiện gia nhập của Việt Nam.
Được đăng ký với Tổng Giám đốc Văn phòng ILO.
Do vậy, cần bảo đảm đồng bộ về mặt thời gian hiệu lực giữa Công ước số 98 và Bộ luật Lao động sửa đổi.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu bế mạc phiên họp thứ 34 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.